Sau khi phát hiện tại xóm 11B xã Diễn Thịnh có hai bệnh nhân dương tính với sốt xuất huyết.
Huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã nỗ lực triển khai các biện pháp nhằm khống chế, không để dịch lây lan ra diện rộng.
Ngày 30 tháng 9, Trung tâm Y tế huyện Diễn Châu trong quá trình khám sàng lọc các bệnh truyền nhiễm.
Đã phát hiện hai bệnh nhân dương tính với sốt xuất huyết đều ở xóm 11B, xã Diễn Thịnh.
Với các biểu hiện đau đầu, phát ban và sốt cao liên tục.
Đến ngày 1 tháng 10, tại đây đã có thêm một số bệnh nhân đang trong thời kỳ ủ bệnh.
Được theo dõi điều trị tại cộng đồng và tại trạm y tế cơ sở.
Nguyên nhân xảy ra dịch sốt xuất huyết tại xóm 11B được xác định là do thời gian vừa qua mưa ẩm kéo dài.
Muỗi phát sinh nhiều. Bên cạnh đó do người dân còn chủ quan, chưa hiểu biết về nguy cơ lây lan.
Và sự nguy hiểm của bệnh sốt xuất huyết nên chưa tự giác trong việc phòng dịch.
Chúng tôi đã trực tiếp chỉ đạo Ủy ban xã Diễn Thịnh khẩn trương họp ban chỉ đạo xã.
Để triển khai khẩn cấp phòng chống sốt huyết, triển khai cho trạm y tế xã Diễn Thịnh.
Là tăng cường công tác thường trực, chuẩn bị sẵn sàng thuốc, phương tiện hóa chất.
Và tiếp nhận bệnh nhân để điều trị xử lý kịp thời, không để xảy ra trường hợp tử vong do sốt huyết.
Qua nhiều ngày bùng phát, đến nay trên địa bàn xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu.
Đã có 8 bệnh nhân dương tính với bệnh sốt xuất huyết đều ở xóm 11B.
Cùng với việc chỉ đạo điều trị cho các bệnh nhân, Trung tâm Y tế huyện Diễn Châu đã khoanh vùng dịch.
Và cung cấp 30 lít hóa chất, 6 máy phun diệt muỗi để tiến hành phun tại 395 hộ gia đình.
Ở hai xóm 11A và 11B, khu vực trạm y tế, trường học và trụ sở Ủy ban nhân dân xã Diễn Thịnh.
Bên cạnh đó, trung tâm y tế cũng đã cử cán bộ trực tiếp xuống các hộ gia đình kiểm tra.
Và hướng dẫn diệt mũi, lăng quăng, bọ gậy, giữ gìn vệ sinh môi trường sạch sẽ.